Chương trình tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Sau 3 ngày xét xử, chiều tối nay, Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án sơ thẩm bị cáo Nguyễn Thành Tài.
Nguyên Phó Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh, Dương Thị Bạch Diệp, Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Diệp Bạch Dương.
Và 8 bị cáo khác trong vụ án sai phạm về việc hoán đổi nhà đất số 57 Cao Thắng lấy nhà đất số 185 Hai Bà Trưng.
Hành vi phạm tội của các bị cáo đã gây ra hậu quả đặc biệt lớn.
Hội đồng xét xử nhận định các bị cáo nguyên là lãnh đạo cán bộ của Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã thiếu trách nhiệm trong tham mưu.
Đề xuất, chấp thuận việc hoán đổi tài sản trái quy định của pháp luật, từ đó tạo điều kiện cho bị cáo Dương Thị Bạch Diệp.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Diệp Bạch Dương chiếm đoạt tài sản nhà nước.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt 9 bị cáo cùng với tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó bị cáo Nguyễn Thành Tài bị tuyên phạt 5 năm tù, còn bị cáo Dương Thị Bạch Diệp bị tuyên án chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến vụ án sản xuất buôn bán sách giáo khoa giả tại Hà Nội với quy mô lớn.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với ông Trần Hùng.
Kiểm soát viên chính, nguyên tổ trưởng tổ 304, nay là tổ trưởng tổ 1444, Tổng cục Quản lý thị trường.
Thuộc Bộ Công Thương.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ. Bị can Trần Hùng trước đó đã bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Trước đó vào ngày 17 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bổ sung vụ án môi giới hối lộ.
Và khởi tố Nguyễn Duy Hải về tội môi rời hối lộ.
Đây là diễn biến mới của quá trình mở rộng điều tra vụ án sản xuất buôn bán hàng giả xảy ra tại công ty cổ phần In.
và Văn hóa Truyền thông Hà Nội, Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát.
Đội quản lý thị trường số 17, Cục Quản lý thị trường tp Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Tại Bình Định, do mưa lớn kéo dài trong những ngày vừa qua đã gây ngập lụt tại nhiều địa phương.
Khiến việc đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Nhiều tuyến đường ở vùng trũng như huyện Tuy Phước và Phù Cát bị chìm trong nước.
Xe máy và người đi bộ không thể qua lại.
Trước tình hình trên, công an các địa phương đã phân công cán bộ chiến sĩ trực 24 trên 24 giờ liên tiếp trong 3 ngày vừa qua.
Để làm nhiệm vụ đảm bảo an toàn tính mạng, sức khỏe của nhân dân.
Bên cạnh việc ngăn ngừa không để người dân tự ý đi xe máy, đi bộ băng qua đoạn đường bị ngập nặng.
Cán bộ chiến sĩ công an còn hỗ trợ giúp đỡ đưa người dân và phương tiện lên những chiếc xe cơ giới để qua lại các vùng trũng được an toàn.
Với tinh thần nhiệt tình, trách nhiệm cao của cán bộ chiến sĩ công an và lực lượng dân quân tự vệ ở địa phương.
Đến thời điểm hiện tại, tỉnh Bình Định chưa xảy ra trường hợp nào thương vong do bị lũ cuốn trôi khi di chuyển qua vùng ngập lụt.
Thưa quý vị, tình trạng sạt lở nghiêm trọng bờ sông Trà Bồng đoạn qua thôn Phú Hòa, xã Trà Phú, huyện Trà Bồng của tỉnh Quảng Ngãi.
Đang ở mức nghiêm trọng, đặc biệt trong mùa mưa lũ vừa qua.
Gần chục ngôi nhà đang đứng trước nguy cơ bị cuốn trôi cùng nhiều hecta đất sản xuất, khiến cuộc sống của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Đoạn sạt lở bờ sông dài khoảng 150 mét, cuốn trôi hơn 2 hectare đất vùng Nà Viên.
Đây là diện tích đất sản xuất chính của hàng chục hộ dân ven sông.
Bà con canh tác rau màu, đậu bắp các loại, đem lại nguồn lợi ổn định.
Tuy nhiên, tình trạng sạt lở đã làm mất hết đất sản xuất của bà con.
Lo chứ, giờ đó bây giờ nó lở đó, bây giờ mưa lớn nữa nó lở luôn rồi đâu có còn đất nữa đâu mà lồm. Thì nó có bao nhiêu còn mấy người thì đó nó lở.

Không chỉ cuốn trôi hết đất sản xuất, đoạn bờ sông bị sạt lở đã ăn sâu vào gần khu dân cư.
Đe dọa trực tiếp đến nhà ở của 6 hộ dân ven sông và hàng chục hộ dân lân cận.

Vài năm gần đây, tình trạng sạt lở đoạn bờ sông ngày càng nghiêm trọng hơn do việc thay đổi dòng chảy.
Khi sạt lở tạo vùng đất bồi giữa sông, người dân đã tự ý trồng keo bên bồi, làm cho bên lở càng lở nhiều hơn.
Cái sạt lở đây là nguyên nhân là do là khi mà cái chỗ đất nó bồi ở chính giữa cái dòng sông đây.
Thì người dân ở đây là người ta trồng lấy người ta tự phát họ trồng keo.
Từ cái chỗ đó là nó ngang một số cái dòng chảy của khi mà lụt chảy xuống thì nó bị là ngay cái đó.
Do đó là cái nước đó nó.
Tấp qua đây, làm ảnh hưởng tới bà của bánh bò viên này là nó lỡ nhiều.
Hiện nay, xã Trà Phú đã cắm biển cảnh báo nguy hiểm và giăng dây không cho người dân ra khu vực nguy hiểm.
Xã cũng xây dựng phương án khắc phục trình Ủy ban nhân dân huyện. Đối với năm
2021 thì qua có cơn bão thì nó tiếp tục là sạt lở.
Hiện nay thì sạt lở rất là lớn.
Thì xã thì cũng đã nắm tình hình.
Và hiện nay cũng đang cái.
Xây dựng báo cáo cũng như xây dựng phương án để báo cáo huyện về cái giải pháp để rồi chèn chống sạt lở trong thời gian tới.
Thì để lâu giờ sau này thì tất nhiên nó lỡ hết cái nọ thì nó dẫn đến là tới liên quan tới nhà dân.
Ảnh hưởng tới nhà dân.
Cho nên là hiện nay thì đối với xã thì cũng đang tích cực làm phương án rồi báo cáo cho huyện.
Tình trạng sạt lở bờ sông vẫn đang tiếp diễn.
Đặc biệt nếu có mưa lũ lớn trong thời gian tới.
Người dân ven sông đang rất mong chờ phương án khắc phục của huyện để an tâm sinh sống.
Sau thời gian tích cực điều tra, công an huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố 21 bị can trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết luận điều tra, do mâu thuẫn với anh Lương Tiến Đạt trú tại tỉnh Đồng Nai.
Ngày 4 tháng 6, bị can Tống Hoàng Minh Thái đã chuẩn bị hung khí gồm 13 con dao.
Lưỡi liềm và rủ thêm 20 đối tượng khác từ 17 đến 20 tuổi nhằm mục đích đánh anh Đạt.
Khi Thái cùng đồng bọn đang tập trung ở xã Trung Hòa, huyện Trảng Bom để gây án.
Thì bị công an phát hiện ngăn chặn bắt giữ.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối.
Trần Văn Mong về tội cướp giật tài sản.
Trước đó nhận được tin báo của một người phụ nữ lớn tuổi hành nghề bán vé số dạo.
Bị một thanh niên đi xe máy cướp giật hơn 60 tờ vé số.
Khi người này đang đi bán vé số trên đường.
Nên công an phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá tiến hành xem lại hệ thống camera.
Thì phát hiện đối tượng gây án chính là Trần Văn Mong.
Tại cơ quan công an, Mong thừa nhận đã gây ra vụ cướp giật nói trên.
Và cũng với thủ đoạn tương tự đã thực hiện trót lọt 3 vụ cướp giật vé số.
Của ba người tàn tật và người già.
Tất cả vé số cướp giật được Mong đem bán lại cho một đại lý bán vé số ven đường.
Để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Những thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Các dịch vụ như massage, spa, làm đẹp, quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke.
Trên địa bàn tp hcm được hoạt động có điều kiện.
Ở những phường xã có cấp độ dịch như là 1, 2 và 3.
Đó là một trong những nội dung của quy định tạm thời biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả với dịch covid mười chín.
Do Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ký ban hành.
Theo quy định mới, các cơ sở kinh doanh dịch vụ như massage, spa, làm đẹp, quán bar, vũ trường.
Câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke được hoạt động tại các phường, xã, thị trấn có cấp độ dịch một.
Với cấp độ 2, các cơ sở này được hoạt động tối đa 50% công suất cùng một thời điểm.
Ở cấp độ.
Ba, trừ dịch vụ quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke, các loại hình còn lại.
Gồm massage, spa làm đẹp được hoạt động tối đa 25% công suất.
Điều kiện chung để tham gia hoạt động khi áp dụng biện pháp theo từng cấp độ dịch.
Trên phạm vi toàn thành phố là người tham gia các hoạt động phải tiêm ít nhất.
Một mũi vaccine phòng covid mười chín sau 14 ngày.
Người thuộc diện phải tiêm vaccine nhưng không thể tiêm do chống chỉ định.
Cần có giấy xác nhận của cơ quan y tế.
Trẻ em chưa đến tuổi tiêm vaccine được tham gia các hoạt động cùng người lớn.
Đã tiêm đủ liều vaccine.
Trong khi đó, tại Quảng Ngãi, nhiều bệnh viện tại địa phương này hiện đã và đang tiếp nhận.
Điều trị hơn 1.000 trường hợp bị sốt xuất huyết.
Hơn bao giờ hết thì cơ quan chức năng cảnh báo rằng nguy cơ lan rộng và nỗi lo dịch kép.
Là sốt xuất huyết và COVID-19, vì đây đều là những bệnh truyền nhiễm nguy hiểm do virus gây ra.
Tại khoa nhiệt đới, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi, số ca bệnh sốt xuất huyết.
Nhập viện tăng cao.
Nhiều bệnh nhân phải nằm giường xếp vì các giường kê sẵn không còn chỗ trống.
Trong tổng số gần 40 ca bệnh đang điều trị tại khoa nhiệt đới.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh có trên 15% biến chứng nặng, nhiều nhất là giảm tiểu cầu.
Nó mệt mỏi, nó đau đầu dữ dội.
Sốt như vậy là kéo dài 3-4 ngày, sau rồi nó nổi ban xuất huyết.
Da. Mấy ngày nay, hôm qua nay thì nó đau bụng, tức là nó có chảy máu cam.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi hiện ghi nhận.
Gần 1.000 ca sốt xuất huyết.
Đây chỉ là con số thống kê tại các cơ sở y tế.
Còn rất nhiều bệnh nhân sốt xuất huyết tự điều trị tại nhà.
Việc tự điều trị không theo chỉ định của bác sĩ rất nguy hiểm.
Đã có trường hợp khi bệnh chuyển nặng.
Người nhà mới chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Một số trường hợp bệnh nhân thì thường là họ sẽ điều trị ở ngoài.
Và không có cái phác đồ rõ ràng thì thường là truyền dịch hoặc là tiêm thuốc hoặc gì đấy.
Thì là khi vào viện thì với cái tình trạng là tràn dịch màng bụng, tràn dịch màng phổi.
Biến chứng nặng hơn thì có thể là sốc sốt xuất huyết nặng.
Có những trường hợp bệnh nhân tụt huyết áp.
Rồi thì bệnh nhân phải chuyển lên khoa hồi sức.
Những cái biến chứng thông thường thì có thể mình hồi sức được.
Số ít bệnh nhân xuất huyết nặng và không có nhóm máu kịp thời.
Hiếm lắm sẽ gặp trường hợp tử vong.
Trước tình hình này thì Sở Y tế đã chỉ đạo các hệ thống y tế trong ngành.
Thực hiện tốt công tác.
Truyền thông cho người dân thực hiện biết được những cái biện pháp phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Đồng thời là thực hiện các biện pháp như là diệt bọ gậy lăng quăng.
Hộ cá nhân cũng như tại cộng đồng.
Đồng thời thực hiện cái việc chỉ đạo hệ thống y tế dự phòng.
Giám sát chặt chẽ các yếu tố nguy cơ và đánh giá để giám sát chặt chẽ.
Phát hiện sớm cái ổ dịch để mà từ đó xử lý ổ dịch tốt nhất.
Trước tình hình dịch sốt xuất huyết đang diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Ngành y tế Quảng Ngãi tập trung triển khai các biện pháp vệ sinh môi trường.
Diệt bọ gậy, loang quang và muỗi truyền bệnh.
Đồng thời khuyến cáo người dân khi có những triệu chứng sốt, nhức mỏi hoặc xuất huyết.
Và có những triệu chứng khác liên quan đến bệnh sốt xuất huyết thì liên hệ với cơ quan y tế gần nhất.
Để được khám, tư vấn và điều trị kịp thời, tránh tình trạng để quá chậm sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Sau thời gian tích cực điều tra, công an huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 21 bị can.
Trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết luận điều tra, do mâu thuẫn với anh Lương Tiến Đạt trú tại tỉnh Đồng Nai từ trước ngày 4 tháng 6.
Bị can Tống Hoàng Minh Thái đã chuẩn bị hung khí gồm 13 con dao, một lưỡi liềm và rủ thêm 20 đối tượng khác.
Từ 17 đến 20 tuổi nhằm mục đích đánh anh Đạt.
Khi Thái cùng đồng bọn đang tập trung ở xã Trung Hòa, huyện Trảng Bom để gây án.
Thì bị công an phát hiện ngăn chặn bắt giữ.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Trần Văn Mong về tội cướp giật tài sản.
Trước đó nhận được tin báo của một người phụ nữ lớn tuổi hành nghề bán vé số dạo.
Bị một thanh niên đi xe máy cướp giật hơn 60 tờ vé số.
Khi người này đang đi bán vé số trên đường nên công an phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Tiến hành xem lại hệ thống camera thì phát hiện đối tượng gây án chính là Trần Văn Mong.
Tại cơ quan công an, Mong thừa nhận đã gây ra vụ cướp giật nói trên.
Và cũng với thủ đoạn tương tự đã thực hiện trót lọt 3 vụ cướp giật vé số của 3 người tàn tật và người già.
Tất cả vé số cướp giật được Mong đem bán lại cho một đại lý bán vé số ven đường để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Những thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Ngọc Anh.
Sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 152 Phan Bội Châu, phường Phan Bội Châu, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an thành phố Hải Phòng là đối tượng Phương Huyền Nhung.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại số 220.
Đường máng nước thôn Cái Tắt, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Bá Đức, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại 5/72/239 Lê Lợi, phường Lê Lợi, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Hoặc 692 332 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Còn bây giờ sẽ là những thông tin được cập nhật vào lúc 6 giờ sáng.
Đội Cảnh sát Kinh tế Môi trường Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa kiểm tra phát hiện 5 tấn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ tại ga đường sắt Đà Nẵng.
Cụ thể, công an quận Thanh Khê đã kiểm tra tàu hàng đang di chuyển từ Bắc vào Nam có biểu hiện bất minh.
Kiểm tra trên tàu có chứa khoảng 5 tấn hàng hóa, phần lớn là quần áo, mỹ phẩm, đồ chơi trẻ em và linh kiện điện tử.
Tại thời điểm phát hiện, đơn vị vận tải và chủ kinh doanh chưa xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của toàn bộ số lô hàng nói trên.
Hiện công an quận Thanh Khê đã tiến hành lập biên bản kiểm kê toàn bộ lô hàng, đồng thời tổ chức phân loại xác minh để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Nghệ An vừa phối hợp với.
Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Kha Thị Bảng, 36 tuổi, trú ở bản Na Chảo, xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn đang vận chuyển 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Theo đó, qua 2 tháng tổ chức theo dõi bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 20 giờ ngày 11 tháng 11 tại khu vực bản Bà, xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn, tổ công tác đã vây bắt đối tượng Kha Thị Bảng đang thực hiện hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ 18.000 viên ma túy tổng hợp và hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ hình sự đối tượng Kha Thị Bảng để tiếp tục phối hợp điều tra, mở rộng chuyên án.
Như chúng tôi đã đưa tin, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội vừa triệt phá ổ nhóm tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy trong một quán karaoke trên địa bàn huyện Đông Anh.
Bằng những thủ đoạn tinh vi, các đối tượng trong vụ án này đã bất chấp lệnh cấm, vẫn lén lút hoạt động, biến quán karaoke trở thành địa điểm mà nhiều đối tượng tập trung để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng chủ mưu của vụ án là Nguyễn Ngọc Phương, sinh năm 1988, trú tại xã Cổ Loa, huyện Đông Anh.
Bất chấp lệnh dừng hoạt động các quán karaoke để phòng chống dịch bệnh, Phương cùng đồng bọn vẫn lén lút mở cửa đón khách.
Thậm chí trực tiếp bán ma túy và tổ chức chứa chấp cho khách đến quán sử dụng ma túy tổng hợp.
Tự đi vào cổng cho mình khóa cổng lại luôn. Đầu tháng 2, tháng 3 gì đấy thì em có chạy taxi, có khách thì em chạy lên trên quán ý, cũng tìm hiểu xem quán ý có đông khách không để em chạy, thì em mới biết là trên nó cũng cho sử dụng ma túy. 11 rưỡi, 12 giờ bắt đầu em vào phòng em chơi thì em lấy khoảng hết 10 triệu tiền đồ, 2 triệu tiền kẹo và 18 triệu tiền ke. Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận quán karaoke này được đối tượng mua lại từ đầu năm với giá 800 triệu đồng và hoạt động liên tục từ đó đến khi bị phát hiện.
Mỗi khi khách có nhu cầu hát sẽ gọi trực tiếp cho quản lý đặt phòng.
Đối với khách có nhu cầu sử dụng ma túy thì phải là khách hàng quen biết của quán.
Các phòng hát được chuẩn bị đầy đủ âm thanh, ánh sáng để phục vụ khách có nhu cầu. Đối tượng này thì trong cái quán karaoke của đối tượng thì có 5 phòng, thì trong đó dành riêng một phòng cho các tiếp viên, gọi là nhân viên nữ ở. Thế còn tất cả những mà cái tốp khách đến thì sẽ bố trí.
Các phòng khác nhau. Và giá sử dụng các phòng thì cũng gấp đôi so với cái giá phòng karaoke trước đây. Đối tượng trực tiếp bán ma túy và trực tiếp quản lý.
Đều có gắn camera theo dõi xung quanh, cũng phân công đối tượng cảnh giới, đóng và tắt đèn ở ngoài, tắt biển hiệu, tắt đèn.
Sau đó là mở cửa ngách, cửa hông và cho các đối tượng vào sử dụng trái phép chất ma túy.
cho nên là các loại đối tượng này bây giờ cũng hoạt động tương đối là trắng trợ
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện 3 trong số 5 phòng hát của quán Linh Anh có hoạt động cho khách bay lắc, sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra 31 người có mặt tại quán.
Phát hiện 27 đối tượng dương tính với ma túy.
Thu giữ tăng vật gồm 16,219 gam ketamin, 19,659 gam MDMA, một cân điện tử, ba đĩa sứ có dính ma túy và nhiều đồ vật liên quan.
Căn cứ tài liệu thu thập, cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp 15 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp tục với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Học sinh chở nhau trên một xe máy đã đâm trực diện vào đầu xe container khiến cả ba ngã văng xuống đường, hai người tử vong, một người bị thương nặng.
Vụ tai nạn đã xảy ra vào khoảng 20 h 25 phút ngày 15 tháng 11 tại đường 10 xã An Lễ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Và vụ tai nạn được camera an ninh của nhà dân ghi lại.
Cụ thể, ba học sinh người thôn Thượng, xã An Tràng trên đường đi đá bóng về đã kẹp ba trên một xe máy và khi tới địa điểm trên thì xảy ra va chạm với xe container.
Cú đâm trực diện vào đầu xe container khiến ba học sinh ngã văng xuống đường. Hậu quả hai người tử vong tại chỗ, một người bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn thì cơ quan chức năng đã có mặt để điều tra nguyên nhân.
Bất chấp khu vực giao nhau, hai tài xế xe container vẫn lái xe với tốc độ cao, kèm cựa nhau trên đường, suýt gây tai nạn cho một xe ô tô con khác.
Và tình huống giao thông này đã khiến cho nhiều người thót tim được xác định xảy ra trên đường.
Trần Duy Hưng, đoạn qua địa bàn phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Thời điểm trên, một chiếc ô tô con đang di chuyển trên đường Trần Duy Hưng.
Khi đến khu vực hầm chui Trung Hòa, tài xế cho xe chạy chậm, bật đèn báo rẽ với ý định xin nhập làn, rẽ phải vào hướng đường Phạm Hùng.
Đúng lúc này từ phía sau xuất hiện hai xe container đang chạy song song với tốc độ cao.
Mặc dù thấy xe con đang xin nhập làn, hai tài xế container vẫn không chịu giảm tốc.
Thậm chí hai xe này còn chạy sát sàn sạt, suýt va chạm với xe con nếu những tài xế xe này không nhanh tay đánh lái.
Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng vừa kiến nghị Hà Nội cho phép xe buýt hoạt động 100% công suất vào giờ cao điểm.
Đó là khung giờ sáng từ 6 giờ đến 9 giờ và buổi chiều từ 16 giờ cho tới 20 giờ.
Trước đó từ ngày 14 tháng 10 năm 2021, xe buýt Hà Nội được hoạt động.

Sau một tháng hoạt động trở lại, công tác tổ chức vận hành các tuyến xe buýt được đảm bảo an toàn và tuân thủ nghiêm ngặt các quy định hướng dẫn phòng chống dịch.
Tuy nhiên, trong những ngày cuối tháng 10 trở lại đây, lượng hành khách đi lại có dấu hiệu tăng trở lại.
Nhiều hành khách phải chờ đợi lâu mới có thể đón được xe buýt do yêu cầu giãn cách trên xe để phòng chống dịch.
Và tần suất dịch vụ thưa từ 15 cho tới 60 phút một lượt, dẫn đến nhiều trường hợp hành khách phải chờ đợi lâu và chuyển sang sử dụng phương tiện cá nhân.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh xuất hiện nhiều nhóm thanh thiếu niên đã tụ tập sử dụng mô tô, xe máy.
Tham gia giao thông lạng lách, bốc đầu, có dấu hiệu của hành vi đua xe, gây dối trật tự công cộng.
Và trước thực trạng này, lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh đã thực hiện các biện pháp nghiệp vụ, quyết liệt xử lý các trường hợp này.
Che biển số xe, điều khiển phương tiện với tốc độ lớn, nhóm thanh thiếu niên này đã di chuyển từ thành phố Uông Bí.
Tới thành phố Hạ Long để tụ tập với một số thanh thiếu niên trên địa bàn, chạy xe lạng lách bốc đầu.
Qua kiểm tra, các đối tượng này không xuất trình được giấy phép lái xe, đăng ký xe.

không ít trường hợp vi phạm khi bị xử lý vẫn chưa đủ mười sáu tuổi thậm chí có trường hợp mới tri học lớp sáu lớp bảy
Đầu, không ít trường hợp vi phạm khi bị xử lý vẫn chưa đủ 16 tuổi.
Thậm chí có trường hợp mới chỉ học lớp 6, lớp 7. Đối với những trường hợp mà thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô che biển.
Số có biểu hiện lạng lách đánh võng, bốc đầu thì chúng tôi đã sử dụng biện pháp công khai và các biện pháp hóa trang để ghi hình các đối tượng.
Sau đó là tiến hành dùng các biện pháp nghiệp vụ để bắt giữ các đối tượng và xử lý kiên quyết triệt để.
Đây là những đối tượng thanh thiếu niên mới lớn.
Khi các cháu điều khiển phương tiện là rất nguy hiểm và là nguyên nhân chính gây ra đến cái vụ tai nạn giao thông.
Thực hiện tốt công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình, đội cảnh sát giao thông và trật tự công an thành phố Hạ Long đã khảo sát các tuyến đường.
Thời gian thường xuyên xảy ra tình trạng vi phạm, phân công bố trí lực lượng triển khai đồng thời các biện pháp nghiệp vụ.
Từ đầu năm đến nay, gần 200 trường hợp thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô bằng một bánh, lạng lách, đánh võng, vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn đã bị bắt giữ, xử lý.
Thường là các cháu là tạo thành các cái nhóm Zalo để khi mà hẹn hò nhau là thông qua cái nhóm Zalo đó để hẹn hò tụ tập thành một điểm.
Xong bắt đầu là đi ở diễu hành đi ở trên các cái tuyến đường.